Trong khi đó, phần từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Phú Yên vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao từ 35 cho đến 37 độ.
Còn khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận ở ngưỡng cận nóng, nhiệt độ từ 34 cho đến 35 độ.
Thời tiết trong ngày đầu tuần ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chưa có nhiều đột biến, dự báo từ nay đến 15 giờ chiều không nơi nào có mưa.
Sau 15 giờ trở đi, mây đối lưu phát triển, gây mưa rào và rông rải rác ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Riêng các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ có mưa sớm hơn, lại là vùng có mưa vừa, mưa to nên nhiệt độ chỉ khoảng từ 31 cho đến 32 độ.
Còn ở miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 32 cho đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên dù không có mưa sớm nhưng do địa hình cao nguyên nên nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong sáng và đêm nay, ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và.
Trong khi đó, khu vực ngoài khơi xa là Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm các huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, thời tiết tốt, ít mưa, gió yếu và tầm nhìn xa thoáng đãng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.